Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online.
Mở đầu bản tin, chúng tôi tiếp tục ghi nhận về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Và đây là kỳ thi quan trọng được trông đợi và nhận được nhiều sự quan tâm đông đảo của người dân.
Một kỳ thi tốt nghiệp đánh dấu bước ngoặt mới đối với các em học sinh lớp 12.
Và thưa quý vị, đúng 7 giờ 35 phút sáng ngày hôm nay.
Các thí sinh bắt đầu làm bài thi môn ngữ văn trong thời gian 120 phút.
Và đây cũng là môn duy nhất trong kỳ thi này áp dụng hình thức thi tự luận.
Theo quy định, giờ làm bài môn ngữ văn là 7 giờ 35 phút.
Nhưng từ 6 giờ, nhiều thí sinh và phụ huynh đã đến điểm thi, sẵn sàng cho môn thi đầu tiên.
Cơn mưa rào buổi sáng đã khiến nhiều thí sinh di chuyển khá khó khăn.
Tuy nhiên, thời tiết lại khá mát mẻ trong buổi thi đầu tiên.
Thời tiết như này là rất là mát, nó là thuận lợi cho các con làm bài.
Tất nhiên là lúc đi thi thì nó hơi mưa.
Nó hơi bất lợi một tí thôi.
Từ khi mà các cái phương thức xét tuyển của Bộ Giáo dục Đào tạo ấy.
Mình có nhiều cái lựa chọn cho các con, các cháu để vào trường đại học.
Thành ra là cái kỳ thi này nó giảm áp lực đi rất là nhiều.
Hôm nay mưa này thì cũng mát mẻ cũng tốt.
Mà cái hai đến thì thấy các bạn đoàn thanh niên.
Rồi ở trường này là đón tiếp rất tốt.
Cầm ô rồi đưa các con vào.
Sáng nay, các em thí sinh sẽ thi môn ngữ văn.
Theo đề minh họa được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Cấu trúc đề thi ngữ văn có hai phần quen thuộc.
Phần đọc hiểu và phần làm văn.
Đây là môn thi duy nhất.
Thí sinh làm bài theo hình thức tự luận.
Tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhiều thí sinh cũng đã có sự chuẩn bị kỹ càng.
Và bước vào kỳ thi khá tự tin.
Đây là sự chuẩn bị của cả năm.
Thế nên là cũng không thể nào học trong 3-4 hôm được.
Thế nên là em cảm thấy khá là tự tin.
Các thí sinh đã hoàn thành môn thi đầu tiên.
Theo đánh giá, đề thi môn ngữ văn vừa sức với các thí sinh.
Nhiều thí sinh sau.
Môn thi đầu tiên đã giải tỏa được sự lo lắng.
Và sẵn sàng bước vào môn thi toán chiều nay. Em thấy đề thi sáng nay là đề thi vừa sức của em. Đề thi năm nay so với năm ngoái thì sẽ dễ sức và vừa sức hơn với các bạn học sinh năm nay và.
Theo Ban chỉ đạo thi quốc gia.
Toàn quốc có 63 hội đồng thi.
Gồm 2.272 điểm thi.
Và 43.032 phòng thi.
Ngày hôm qua.
có mười một sáu trăm sáu mươi năm thi
665 thí sinh chưa làm thủ tục dự thi.
Chiếm tỷ lệ 1,1.
So với đăng ký dự thi.
Thưa quý vị, trước thông tin về việc.
Ảnh chụp đề thi môn văn xuất hiện trên mạng.
Xã hội khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay.
Ban chỉ đạo thường trực cấp quốc gia.
kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Ngay lập tức đã có thông tin về vấn đề này.
Thường trực Ban chỉ đạo cấp quốc gia.
kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Cho biết, Bộ Giáo dục Đào tạo đã nắm bắt.
thông tin về vấn đề này
Và chuyển thông tin cho Cục An ninh.
Chính trị nội bộ, Bộ Công an vào cuộc xác minh.
Nếu phát hiện trường hợp vi phạm.
Sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Thông tin trên không ảnh hưởng đến kỳ thi.
Vì khả năng tương tác chỉ ở một thí sinh.
Đến thời điểm này, Bộ Giáo dục Đào tạo.
Chưa ghi nhận có thông tin giải đề.
Hoặc hướng dẫn giải đề từ bên ngoài.
Vào phòng thi. Bộ Giáo dục Đào tạo.
Cũng đề nghị các hội đồng thi tiếp tục.
Tăng cường phương án phòng ngừa thiết bị công nghệ cao.
Để hạn chế tối đa việc có thể gian lận.
Trong thi, quản lý chặt chẽ.
Đề thi theo quy định.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2023, trong sáng nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Và các lực lượng khác phối hợp cùng.
Công an phường, các tổ tự quản.
Tại địa phương tăng cường tuần tra kiểm soát.
Tổ chức phân luồng, giữ gìn trật tự.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc.
Phức tạp về an toàn giao thông.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Điểm thi trường Trung học cơ sở Mai Dịch.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ sáng, lực lượng công an đã có mặt.
Lên các phương án đảm bảo an ninh, an toàn.
Cho thí sinh và người nhà tại điểm thi.
Đặc biệt đối với tình huống như thế này.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động điều tiết.
Tránh ủn tắc tại khu vực cổng trường.
Do vậy đã không xảy ra tình trạng.
Ủn tắc giao thông.
Đối với những cái trường hợp mà.
Các xe dừng đỗ ngay cổng trường.
Thì cán bộ chiến sĩ sẽ.
Trước mắt là để cho người nhà thí sinh.
Hoặc là thí sinh xuống điểm thi.
Và động viên các phụ huynh di chuyển ngay khẩn trương.
Để cho các trường hợp khác, các thí sinh khác.
Đến để có thể là vào đúng thời gian thi quy định.
Bên cạnh đó, lực lượng công an phường sở tại.
Còn tăng cường phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an thành phố.
Trong công tác bảo vệ vòng trong, vòng ngoài.
Trong thời gian các điểm đang diễn ra hoạt động thi.
Đồng thời lên các phương án giải quyết những tình.
Quy định. Đặc biệt tại các điểm thi.
Lực lượng chức năng cũng bố trí các địa điểm chờ.
Cho phụ huynh học sinh.
Tránh tình trạng ủn tắc trước khu vực cổng trường.
Đơn vị cũng đã bố trí.
Các lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Ở ngay các đầu nút giao.
Để có thể là tổ chức phân luồng.
Cho các xe có thể là đỗ để cho các cháu.
Ở ngay ngoài các ngã ba, ngã tư.
Để có thể các cháu đi bộ vào.
Và sẽ có những cán bộ chiến sĩ.
Hoặc là những tình nguyện viên.
Sẽ hướng dẫn các cháu vào điểm thi an toàn.
Tất cả các lực lượng đã thống nhất phương án.
Có một tổ 20 đồng chí.
Là đoàn viên thanh niên của Ủy ban nhân dân phường.
Hỗ trợ những thí sinh.
Ví dụ như tắc đường đi chậm, quên giấy thi.
Sẽ có bố trí lực lượng là đưa đón.
Tận nơi để kịp thời.
Để thi cho nó đúng giờ.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn.
2023 sẽ diễn ra trong 2 ngày 28 và

Với các phương án đã được triển khai và thực hiện.
Lực lượng công an cùng toàn thể lực lượng chức năng khác.
Đang góp phần giúp kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Diễn ra tuyệt đối an toàn.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy đang trên đường đi tiêu thụ.
Bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Phát hiện thu giữ 24 viên hồng phiến.
Tại km 53 quốc lộ 46A.
Thuộc thôn Thanh Tiến, xã Võ Liệt.
Huyện Thanh Trương.
Công an huyện Hưng Nguyên chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Thanh Trương.
Bắt giữ đối tượng người Lào là Lầu Bá Lì.
Khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 24 viên ma túy.
Dạng hồng phiến, 5 viên đạn và một điện thoại di động.
Với tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bốn bị cáo đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt hơn 49 năm tù giam.
Theo cáo trạng, đầu năm hai nghìn.
duan xin chin chen sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Quốc tịch Đài Loan.
Và Huỳnh Tấn Lực mua ma túy của nhiều người đem về sử dụng.
Và phân lẻ bán lại cho Mạch Vĩnh.
Và nhiều người khác kiếm lời.
ngày hai mươi năm tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba
Lực, Vĩnh bị khởi tố tạm giam để điều tra.
Còn Chen trong thời gian cấm đi khỏi nơi cư trú.
Do đang nuôi con nhỏ.
Thì lại tiếp tục cùng với Nguyễn Tấn Điền.
Tổ chức cho nhiều con nghiện sử dụng ma túy tại nhà trên.
Đến ngày mười tháng 2.
Chen và Điền bị khởi tố tạm giam để điều tra.
Kết thúc phiên tòa.
Hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo.
Juin Sin Chin Chen 18 năm tù.
Về các tội tàng trữ, mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và trục xuất bị cáo ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Khi chấp hành xong hình phạt.
Nguyễn Tấn Điền 15 năm tù giam.
Về các tội mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Huỳnh Tấn Lực 8 năm 6 tháng tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn Mạch Vĩnh là 8 năm tù giam.
vào ngày hai mươi bảy tháng sáu
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long.
Tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam.
Nguyễn Văn Quang, trú tại thành phố Hạ Long.
Vào tối ngày 22 tháng 6.
Khi tổ công tác liên ngành phát hiện việc chở khách.
Có thu phí nhưng không có tem.
Phù hiệu kinh doanh vận tải.
Quang đã tăng ga bỏ chạy.
Khi bị chặn bắt, Quang tiếp tục có các hành vi chống đối.
Giấu chìa khóa, giả vờ bị ngất.
Cho đến khi xe cấp cứu đến.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được.
Công an tp Hạ Long đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với đối tượng Maxim Zhukov.
tuổi, là quốc tịch Nga.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và đây là đối tượng đứng sau 6.
Công ty hoạt động cho vay nặng lãi.
Với lãi suất từ một trăm.

Đầu tháng 3 năm 2023.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng công an quận Bình Thạnh.
Tiến hành kiểm tra hành chính 6 công ty trên.
Tất cả các công ty.
Đều đặt trụ sở tại các tầng.
Của tòa nhà Thủy Lợi 4.
Số 102 đường Nguyễn Xí.
Phường 26, quận Bình Thạnh.
Các công ty núp bóng dịch vụ cầm đồ.
Nhưng thực chất tổ chức cho vay tín dụng.
Tiêu dùng trái quy định.
Bằng hình thức trực tuyến.
công an đã tạm giữ một số người
Tạm giữ một số người tại 6 công ty trên.
Đồng thời niêm phong nhiều máy móc tài liệu.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Từ hồ sơ thu thập được.
Công an điều tra sơ bộ.

Có 247 giao dịch đã hoàn tất thủ tục.
Về mặt dân sự.
Qua đó xác định.
Nhằm đối tượng cho vay với lãi suất thấp nhất.
Cho một giao dịch là 183% một năm.
Cao nhất cho một lần giao dịch.
Là 2.555%.

Gấp 10 đến 128 lần.
So với lãi suất cho vay.
Cao nhất trong giao dịch dân sự.
Theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Thu lợi bất chính hơn 442 triệu đồng.
Bước đầu công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khởi tố 22 người.
Là giám đốc, trưởng nhóm, nhân viên.
Của sáu công ty trên.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.